Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Và sau đây sẽ là một số nội dung chính sẽ có trong bản tin tối ngày.
Hôm nay. Bộ trưởng Trần Đại Quang dự Đại hội Đảng bộ tỉnh Gia Lai lần thứ 15, nhiệm kỳ 2015-2020.
Phát hiện đường dây tiêu thụ và làm giả nước giặt với quy mô lớn tại Hà Nội.
Cuộc vận động ăn chung một Tết ở Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái.
Một bài học kinh nghiệm quý báu về công tác dân vận khéo.
Thưa quý vị và các bạn, Đại hội Đảng bộ tỉnh Gia Lai lần thứ 15, nhiệm kỳ.
Đã chính thức khai mạc vào sáng nay.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Nguyên.
Dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
5 năm qua, nhờ sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng bộ, quân và dân các dân tộc trong tỉnh Gia Lai.
Đã vượt qua nhiều khó khăn, thách thức và đạt được những thành tựu quan trọng.
Kinh tế tăng trưởng khá, cơ cấu kinh tế, cơ cấu đầu tư chuyển dịch hợp lý.
Chất lượng giáo dục và đào tạo, khám chữa bệnh cho nhân dân được nâng lên.
An sinh xã hội được đảm bảo, bản sắc văn hóa được bảo tồn và phát huy.
Quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Hệ thống chính trị có chuyển biến tích cực.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Đại tướng Trần Đại Quang chúc mừng.
Những thành tựu mà Đảng bộ tỉnh Gia Lai đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Đại tướng Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Gia Lai là tỉnh có nhiều tiềm năng, thế mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là lợi thế trong phát triển nông nghiệp.
Do đó, trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ cần tập trung khai thác tiềm năng.
Phát huy nội lực, thu hút và sử dụng có hiệu quả các nguồn vốn đầu tư.
Sức mạnh tổng hợp để tiếp tục nâng cao năng lực và sức chiến đấu của Đảng bộ.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết các dân tộc, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Khai thác và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực để Gia Lai phát triển nhanh và bền vững.
Cần phát huy cao nhất mọi tiềm năng lợi thế của địa phương về đất đai, tài nguyên, khoáng sản.
Tính đa dạng và đặc sắc về văn hóa.
Để tạo ra động lực thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Gắn với bảo đảm quốc phòng, an ninh.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, đẩy mạnh tốc độ tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Theo hướng giảm dần tỷ trọng nông nghiệp, tăng mạnh tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ.
Thực hiện quyết liệt ba đột phá chiến lược.
Chú trọng áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất, kinh doanh.
Để nâng cao năng suất, chất lượng, sức cạnh tranh của sản phẩm.
Làm tốt công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch.
Huy động mọi nguồn lực, coi trọng xã hội hóa đầu tư để phát triển.
Ưu tiên đầu tư thích đáng cho việc cải tạo xây dựng đồng bộ kết cấu hạ tầng.
Cải tạo, nâng cấp các tuyến đường giao thông, hệ thống lưới điện, các công trình thủy lợi.
Bảo đảm đủ nước cho sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Đại tướng Trần Đại Quang đề nghị.
Bên cạnh việc tiếp tục chăm lo phát triển giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Cùng với đó là chú trọng tạo việc làm, đi đôi với xóa đói giảm nghèo.
Đảng bộ tỉnh Gia Lai cần tiếp tục quan tâm thực hiện chính sách đối với những người có công với cách mạng.
Gia đình chính sách, người có hoàn cảnh đặc biệt.
Phát huy lợi thế, khai thác có hiệu quả các tuyến đường Hồ Chí Minh, Đông Trường Sơn, quốc lộ 14 và 19.
Gia Lai là tỉnh có diện tích lớn, địa hình phức tạp, có nhiều dân tộc cùng sinh sống.
Mặt bằng dân trí có sự chênh lệch giữa các vùng.
Tỷ lệ hộ nghèo còn cao, nhất là ở các vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là điều kiện để các thế lực thù địch và phản động lợi dụng, kích động chống phá Đảng, nhà nước.
Đảng bộ tỉnh cần quan tâm chăm lo nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân.
Gắn kết chặt chẽ giữa phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Với củng cố và tăng cường quốc phòng an ninh.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân.
Gắn với nền an ninh nhân dân và thế trận an ninh nhân dân.
Xây dựng các khu vực phòng thủ vững chắc.
Xây dựng lực lượng vũ trang địa phương.
Tiếp tục giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phát hiện và xử lý kịp thời những vấn đề phức tạp.
Về an ninh trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong vùng đồng bào theo đạo.
Bảo đảm an ninh biên giới, an ninh nông thôn.
Không để bị động bất ngờ, không để xảy ra bạo loạn.
Không để hình thành các điểm nóng về an ninh trật tự.
Tăng cường quan hệ hợp tác với các cơ quan chức năng của Campuchia.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, ổn định và phát triển.
Yếu tố có ý nghĩa then chốt.
Quyết định để thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ nêu trên.
Là phải chăm lo công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị.
Trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Và đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Cùng với việc tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Về xây dựng Đảng.
Và chỉ thị 03 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Gắn với tăng cường và nâng cao chất lượng.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Đại tướng Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng của đại hội lần này.
Là đóng góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện.
Trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa mới.
Bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Đồng thời bày tỏ mong muốn.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Đại hội sẽ dân chủ thảo luận.
Đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, trí tuệ.
Vào các dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm.
Tái thành lập Cục Kế hoạch và Đầu tư.
58 năm ngày truyền thống lực lượng kế hoạch.
Và Đầu tư Công an Nhân dân.
Và đón nhận huân chương chiến công hạng nhì.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có Trung tướng Bùi Văn Thành.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Thế Phương.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đại diện lãnh đạo các tổng cục, cục chức năng của Bộ Công an.
năm mươi tám năm phần đấu và trưởng thành
Của lực lượng kế hoạch và đầu tư.
Gắn liền với 70 năm xây dựng, chiến đấu.
Và trưởng thành trên chặng đường lịch sử.
Đầy vẻ vang và oanh liệt.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày 7 tháng 5 năm 2005.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã quyết định tái thành lập.
Cục Kế hoạch và Đầu tư.
Trực thuộc Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cục Kế hoạch và Đầu tư là cơ quan.
Trực thuộc Bộ trưởng.
Thời gian qua, Cục Kế hoạch và Đầu tư.
Đã kịp thời nắm bắt chủ trương của nhà nước.
Chủ động tích cực tranh thủ các nguồn vốn.
Cho các dự án trọng điểm.
Nhất là cho các dự án trang bị.
Và cho các nhiệm vụ cấp bách.
Để bảo đảm kịp thời tiềm lực cơ sở vật chất.
Trang bị chung và giải quyết các tình huống đột xuất.
Từ đó hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao.
Quy mô đầu tư, chất lượng, phương tiện.
Trang bị trong những năm qua.
Đã được tăng cường đáng kể.
Tập trung đào tạo các lực lượng mũi nhọn.
Trực tiếp chiến đấu, các địa bàn trọng điểm.
Trung tâm chính trị và văn hóa xã hội.
Các dự án đầu tư được xây dựng.
Thẩm định, trình phê duyệt và tổ chức thực hiện.
Đáp ứng được yêu cầu mục tiêu đề ra.
Đầu tư có trọng tâm trọng điểm.
Đảm bảo đầu tư đồng bộ trên cả bốn lĩnh vực.
Quản lý, hướng dẫn thực hiện tốt công tác đấu thầu.
Góp phần đáng kể vào việc đảm bảo chất lượng.
Trang thiết bị nghiệp vụ công trình.
Và nâng cao hiệu quả đầu tư.
Chống thất thoát trong đầu tư trang bị và xây dựng cơ bản.
Ghi nhận những thành tích đã đạt được trong 10 năm qua.
Cục Kế hoạch và Đầu tư đã vinh dự được.
Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước.
Tại lễ kỷ niệm.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu.
Đã trao huân chương chiến công hạng nhì.
Cho Cục Kế hoạch và Đầu tư.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu.
Nhiệt liệt biểu dương và ghi nhận những thành tích.
Kết quả công tác mà cán bộ chiến sĩ.
Cục Kế hoạch và Đầu tư đã đạt được.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Thường trực yêu cầu.
Cục cần làm tốt hơn nữa.
Chức năng tham mưu, chủ động khai thác.
Các nguồn vốn, xây dựng kế hoạch.
Phân bổ đầu tư có trọng tâm, trọng điểm.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ công tác.
Thường xuyên và đột xuất của toàn lực lượng.
Đồng chí Thứ trưởng Thường trực nhấn mạnh.
Phải quán triệt nghiêm túc.
Các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về kế hoạch và đầu tư.
Trên cơ sở đó đề xuất Bộ.
Ban hành các văn bản.
Quy phạm pháp luật.
Để hướng dẫn thực hiện trong công an.
Chú trọng ban hành quy trình công tác.
Tiêu chuẩn định mức.
Để đáp ứng tốt công tác.
Quản lý nhà nước.
Về kế hoạch và đầu tư.
Xây dựng và triển khai thực hiện tốt kế hoạch đầu tư.
Dài hạn, trung hạn và ngắn hạn.
Ưu tiên đầu tư.
Cho các lực lượng an ninh, tình báo.
Cảnh sát cơ động, các lực lượng.
Trực tiếp chiến đấu các địa bàn trọng điểm.
Và các đơn vị mới thành lập.
Làm tốt công tác quy hoạch.
Tăng cường giám sát đánh giá đầu tư.
Quản lý đấu thầu.
Để đầu tư đạt hiệu quả cao.
Xây dựng quy chế phối hợp.
Toàn diện giữa Tổng cục.
Hậu cần kỹ thuật, Cục Kế hoạch Đầu tư.
Và Cục Tài chính.
Để quản lý kế hoạch đầu tư.
Của công an chặt chẽ.
Và có hiệu quả hơn.
Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn.
Hiếu cũng yêu cầu tăng cường công tác.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Chú trọng công tác giáo dục chính trị, tư tưởng.
Nâng cao bản lĩnh chính trị.
Tạo sự đồng thuận trong đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Đào tạo bồi dưỡng tập huấn chuyên môn.
Nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác kế hoạch và đầu tư.
Từ bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Hướng tới kỷ niệm 85 năm.
Ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và 5 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Vào chiều nay tại Hà Nội.
Hội Phụ nữ Tổng cục An ninh.
Đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm.
Gắn với Liên hoan văn nghệ phụ nữ Tổng cục.
Đây là một trong các hoạt động.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Lực lượng an ninh nhân dân.
Phát huy truyền thống tốt đẹp.
Của phụ nữ công an nhân dân.
Phụ nữ Tổng cục An ninh đã tổ chức.
Nhiều phong trào thi đua, hoạt động sinh hoạt có ý nghĩa.
Qua đó góp phần tổ chức động viên.
Và tạo môi trường thuận lợi.
Để hội viên phụ nữ rèn luyện, phấn đấu và cống hiến.
Các thế hệ phụ nữ Tổng cục An ninh Nhân dân.
Đã không ngừng học tập.
Phát triển những phẩm chất tiên tiến.
Phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ công tác an ninh.
Trong tình hình mới.
Hiện nay với số lượng gần 2.000 hội viên.
Phụ nữ Tổng cục An ninh đã tham gia tích cực.
Trong các hoạt động chuyên môn công tác tại đơn vị.
cũng như trong xây dựng gia đình hạnh phúc.
Là một trong những lá cờ đầu.
Trong phong trào phụ nữ Bộ Công an.
Cũng tại buổi lễ.
Liên hoan văn nghệ phụ nữ Tổng cục An ninh.
Đã tổng kết và trao các phần thưởng.
Cho các tập thể cá nhân xuất sắc trong liên hoan.
Nhân dịp này.
Cá nhân đã được Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Trao tặng kỷ niệm chương.
vì sự tiến bộ của phụ nữ.
Và phát động phong trào cuộc thi.
Album ảnh đẹp của đại diện Ban chấp hành.
Hội Phụ nữ Tổng cục An ninh.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Vào hồi 13 h 45 phút ngày hôm nay.
Trong lúc tuần tra.
Lực lượng kiểm soát 118 phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp cùng lực lượng công an phường Minh Thành.
Thị xã Quảng Yên.
Đã phát hiện và bắt giữ 5 đối tượng.
Đi trên xe ô tô con.
Mang theo vũ khí và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng gồm.
Hoàng Đức An sinh năm 1986.
Trú tại Thượng Lý, Hồng Bàng.
Thành phố Hải Phòng.
Và bốn đối tượng.
nguyễn đức việt sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trần Văn Long sinh năm.
1987, Phạm Văn Tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
và phạm văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
1975, cùng chú tỉnh Hải Dương.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ.
Toàn bộ số tăng vật phát hiện trên xe ô tô.
Gồm hai đao kim loại sắc nhọn.
Có chiều dài khoảng 50 cm.
Ba viên đạn súng kíp tự chế.
Và hai gói ni lông.
Có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
cùng một số tăng vật liên quan.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được bàn giao.
Cho công an thị xã Quảng Yên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay công an.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ Trần Hoài Sơn sinh năm 1987.
Để điều tra hành vi giết người.
Sau khi dùng dao đâm vợ.
Khiến nạn nhân tử vong.
Theo đó, Trần Hoài Sơn sinh năm
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Và vợ là chị Đoàn Thị Xuân Thủy.
sinh năm 1993, quê Phú Yên.
Hành nghề bán vé số.
Thuê nhà trọ trên đường Vườn Chuối.
Phường 4, quận 3 ở cùng hai con.
khuya mười hai tháng mười
Sau khi uống rượu với một số người bạn.
Tại nhà trọ.
Sơn vào ngủ chung và có ý muốn gần gũi.
Nhưng chị Thủy không đồng ý.
Bực tức, Sơn chạy xuống bếp lấy dao trở lại giường.
Đâm vợ hai nhát rồi ra công an đầu thú.
Chị Thủy được những người cùng ở trọ.
Đưa đi cấp cứu nhưng không kịp.
Nạn nhân đã tử vong.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Khoảng 14 h 30 phút chiều ngày hôm qua.
Đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an thị trấn Lao Bảo.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển.
kg đường kính.
Xuất xứ từ Thái Lan nhập lậu.
Qua quá trình tuần tra.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Một số xe mô tô chở số lượng lớn.
Hàng từ bến sông Sepon.
Tập kết tại khóm Tây Chính, thị trấn Lao Bảo.
Qua kiểm tra.
Tại dãy trọ của ông Phan Văn Dũng.
Có 62 bao tải màu trắng.
Bên trong có chứa đường kính.
Có nguồn gốc xuất xứ từ Thái Lan.
Tổng số khối lượng hàng hóa là 3.100 kg.
Trị giá hơn 36 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra.
Ông Phan Văn Dũng không có tại hiện trường.
Chỉ có hai thanh niên tên là Nguyễn Công Nhân.
Và Lê Công Hùng.
Cùng trú tại thị trấn Lao Bảo.
Nhân và Hùng khai nhận.
Toàn bộ số đường trên được vận chuyển lậu.
Từ Lào về Việt Nam.
Bằng đường sông rồi tập kết.
Tại một số địa điểm trên địa bàn.
Rồi tìm cách tuồn về thành phố Đông Hà tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, Công an thành phố Phan Thiết.
Nhận được tin báo tại nhà ông Phạm Tiến Phong.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Làm chủ hộ.
Có kinh doanh buôn bán các sản phẩm.
Thuốc tân dược, thuốc tây.
Và nhiều sản phẩm khác không đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố Phan Thiết.
Phối hợp với công an phường Phú Trinh.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất số nhà trên.
kiểm tra tại số nhà hai trăm linh bốn
4 trên 32 đường Nguyễn Hội.
Thuộc khu phố 1, phường Phú Trinh.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Của ông Phạm Tiến Phong.
Tổ kiểm tra phát hiện tại căn nhà này.
Có chứa một số lượng lớn thuốc tân dược.
Thuốc tây và nhiều loại thực phẩm chức năng.
Nhưng ông Phạm Tiến Phong không xuất trình.
Được giấy phép kinh doanh của cơ sở.
Cũng như các loại giấy tờ có liên quan đến.
Hoạt động kinh doanh của các loại thuốc này.
Tổ kiểm tra đã tiến hành niêm phong tạm giữ.
Tất cả các sản phẩm thuốc tân dược trên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng tâm lý chuộng hàng Thái Lan.
Của nhiều người tiêu dùng Việt.
Một công ty ở Hà Nội đã sản xuất nước giặt giả.
thương hiệu spy của Thái Lan.
Điều đáng nói là các hóa chất và nguyên liệu.
Pha chế loại nước giặt này đều không rõ.
Nguồn gốc xuất xứ.
Điều này là vô cùng nguy hiểm.
Vì rất có thể các hóa chất này sẽ gây hại.
Đến sức khỏe người tiêu dùng.
Sau hơn 4 tháng củng cố chứng cứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét.
Cơ sở sản xuất của công ty này vào sáng ngày hôm nay.
Và phát hiện rất nhiều sai phạm.
Nước giặt Spy.
Một sản phẩm được bán khá phổ biến trên thị trường.
Dễ dàng để thấy.
Những dòng quảng cáo như thế này.
Uy tín được xây dựng nhờ cụm từ.
Hàng của Thái Lan.
Và quả thật, nhìn tem mác thế này.
Ai cũng sẽ tin là hàng Thái.
Còn đây là hình ảnh.
Tại cơ sở sản xuất sản phẩm này.
Tem mác in ở trong nước.
Vỏ chai cũng sản xuất trong nước.
Và nước giặt được tự pha chế.
Rồi đóng chai.
Khi phóng viên cùng với cả lực lượng chức năng.
Vào kiểm tra ở cơ sở này.
Thì quý vị có thể thấy.
Vẫn còn hàng ngàn những chiếc hộp đang chờ.
Để được dán mác như thế này.
Và khi dán mác.
Thì chúng tôi quan sát được rằng là.
Cơ sở này đã dán thêm một tem phụ.
Có in chữ là Việt Nam.
Đây được lực lượng chức năng cho rằng.
Chính là cách để cái cơ sở này.
Lừa phỉnh người tiêu dùng.
Vì với những cái dán mác phụ như này.
thì người tiêu dùng dễ bị bỏ ra

Là đơn vị phân phối hoặc là nhập khẩu.
Những mặt hàng này từ nước ngoài trở về.
Ngoài thủ đoạn kể trên.
Để qua mắt người tiêu dùng.
Doanh nghiệp này còn in mã vạch.
Là đầu mã vạch quy định hàng của Thái Lan.
Lên mỗi tem sản phẩm.
Đội lốt hàng Thái.
Mỗi sản phẩm này được đội giá cao hơn.
Các sản phẩm khác ở trong nước.
Sản phẩm mác Thái nhưng chất lượng thì không được thẩm định.
Các nguyên liệu sản xuất.
Chất tẩy rửa của công ty.
Thì một số sản phẩm.
Hiện tại là không.
Hóa chất là không có nhãn mác.
Công ty chưa xuất trình được.
Hóa đơn chứng minh nguồn gốc của các.
Hóa chất để sản xuất sản phẩm này.
Ước tính của lực lượng chức năng.
Mỗi ngày, công ty này sản xuất ra được.
Khoảng 2.000 sản phẩm.
Sổ sách tại công ty cho thấy.
Mỗi ngày cơ sở cung cấp ra thị trường.
Khoảng 1.000 sản phẩm với mạng lưới rộng khắp toàn miền Bắc.
Mỗi con dấu này.
Là đại diện cho một đơn vị.
Hoặc địa phương nơi sản phẩm này có mặt. Công ty Metco có một hệ thống đại lý rất rộng lớn mà thể hiện.
Trên các cái con dấu mà đánh giá các nhà phân phối của công ty, trên cái số con dấu cơ quan chức năng chúng tôi thu giữ.
Được khoảng trên dưới 30 con dấu là 30 tỉnh thành cái mạng lưới tiêu thụ của công ty.
Marco là rộng lớn. Đây là một cái hành vi kinh doanh gian lận thương mại, giả mạo nguồn gốc xuất xứ để thu lợi bất chính, gây thiệt hại rất lớn cho người tiêu dùng.
Liệu các sản phẩm này có gây hại đến sức khỏe người tiêu dùng?
Ngay sau khi kiểm đếm sản phẩm.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành.
Gửi mẫu sản phẩm này đi giám định.
Các hóa chất độc hại có trong sản phẩm.
Song hành với đó.
Cơ quan công an sẽ tiến hành làm rõ.
Các hành vi gian lận thuế đối với công ty.
Cổ phần Thương mại Quốc tế Masco.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi những thông tin mới nhất.
Về vụ việc đến quý vị và các bạn.
Trong các bản tin tiếp theo.
trong hai ngày mười hai và mười ba tháng mười
Đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Sốt xuất huyết năm 2015 của Bộ Y tế.
Làm việc với tỉnh Phú Yên về tình hình sốt xuất huyết.
Đến nay toàn tỉnh Phú Yên.
Phát hiện có 44 ổ dịch.
149 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng 204 ca so với cùng kỳ.
Và đã có một trường hợp tử vong.
Trong đó hai địa phương nổi lên với số ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng cao là huyện Sơn Hòa.
Và huyện Phú Hòa.
Qua kiểm tra tại hai huyện này.
Đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết của Bộ Y tế.
Nhận định nguy cơ dịch bệnh sốt xuất huyết.
Ở Phú Yên sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Nếu không có những biện pháp phòng chống hiệu quả.
Vì vậy, đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đề nghị ngành y tế Phú Yên.
Chỉ đạo quyết liệt hơn.
Trong việc xử lý các ổ dịch.
Và công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Giám sát chặt chẽ công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Tại các vùng trọng điểm.
Chủ động trang thiết bị, vật tư y tế, kỹ thuật kịp thời.
Đồng thời chỉ đạo các bệnh viện.
Tiếp nhận bệnh nhân điều trị theo đúng phác đồ của Bộ Y tế.
Và tăng cường công tác truyền thông giáo dục.
Nâng cao nhận thức về phòng chống sốt xuất huyết cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Thay đổi tập quán cả ngàn đời của một tộc người.
Không phải là điều dễ dàng.
Và càng không thể trong một sớm một chiều.
Nhưng cuộc vận động ăn chung một Tết.
Đã nhanh chóng làm thay đổi tập quán ăn Tết.
Của đồng bào Mông ở Mù Cang Chải nói riêng.
Và đồng bào Mông ở toàn tỉnh Yên Bái nói chung.
Sự đổi thay nhanh chóng ấy.
Là bởi sự đúng đắn của một chủ trương.
Bởi sự quyết liệt vào cuộc đồng bộ.
Của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các đoàn thể địa phương.
Đã làm nên thành công của cuộc vận động.
Hướng tới kỷ niệm 85 năm.
Ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.
Tháng 10 năm 1930, 15.
mười năm tháng mười năm hai nghìn mười năm
Mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với một huyện vùng cao.
Vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Yên Bái.
Để biết thêm về công tác dân vận khéo.
Đã qua hai cái Tết.
Đồng bào Mông ở bản Mí Háng.
Xã Mù Dề, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Ăn chung một cái Tết Nguyên đán.
Trước đây, gia đình chị Sùng Thị Là.
Ăn Tết rất lâu, thường kéo dài một tháng.
Từ khi ăn chung một Tết.
Gia đình chị cùng bà con trong bản Mi Háng.
Chỉ vui Tết trong vòng 5 đến 10 ngày.
Rồi tập trung sản xuất.
Ruộng nương vụ xuân.
Bởi thế trong nhiều năm trở lại đây.
Bà con không còn bị thiếu đói.
Đảng và nhà nước tuyên truyền vận động chúng tôi.
Ăn chung một Tết.
Từ đó đời sống ấm no hơn và thực hiện tốt.
Thì làm cái gì cũng được hết.
Để tuyên truyền vận động hơn 700 hộ dân.
Với hơn 4.000 nhân khẩu.
Chủ yếu là người dân tộc Mông tại xã Mồ Dề.
Lùi lịch lại để ăn chung Tết Nguyên đán.
Là chuyện không hề dễ dàng.
Xã đã đưa vào nghị quyết.
Chuyên đề và giao các đồng chí.
Trong ban thường vụ.
Ban chấp hành đảng ủy xã.
Phụ trách từng thôn bản xuống họp cùng dân.
Đến tận nhà trưởng dòng họ già làng.
Để làm thay đổi nhận thức của họ.
Sử dụng uy tín của họ.
Để vận động nhân dân nghe theo, làm theo.
Bây giờ nó ăn Tết.
Và theo đường lối chủ trương của Đảng.
Quyết định ăn một trong một Tết ạ.
Vậy thì khi mà quá trình vận động bà con như vậy.
Thì anh có gặp cái khó khăn gì không?
Bây giờ nó nhân dân là.
Có nhiều biết chút là không.
Thực hiện tốt là không có gì khó khăn.
Bài học sâu sát cơ sở trong tuyên truyền vận động.
Luôn có giá trị ở bất kỳ giai đoạn nào.
Với bất cứ chủ trương nào.
Riêng tại xã Mồ Dề.
Không chỉ có cuộc vận động bà con ăn chung một Tết.
Mà nhiều chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Đã dần thay đổi nhận thức.
Và nâng cao đời sống của nhân dân.
Không riêng với một xã Mường Dề.
Và các huyện.
Là vận động nhân dân để ăn chung một Tết là cái lý do đấy là.
Đưa ra là tính ra ví như là các con các cháu đi học xa.
Thì sau này về thì lại tổ chức thêm Tết sau nữa.
Lúc đầu thì nhân dân cũng khó khăn.
Nhưng mà sau mình vận động.
Đúng lý do.
Và đúng mục đích.
Thì nhân dân cũng ủng hộ.
Dân vận khéo.
Thì việc gì cũng thành công.
Cuộc vận động người Mông ăn chung một Tết.
Ở Mù Cang Chải nói riêng.
Trên toàn tỉnh Yên Bái nói chung.
Là một bài học kinh nghiệm quý báu.
Trong công tác tuyên truyền vận động.
Công tác tuyên truyền vận động.

Luôn được bắt nguồn từ một chủ trương đúng.
Từ chủ trương đúng.
Át sẽ cho những lợi ích lâu dài.
Và có được sự đồng thuận cao trong nhân dân.